Nằm ngoài vùng tác động của gió đông và vùng xoáy thấp, trong ngày hôm nay trời vẫn có nắng mạnh nên nhiệt duy trì ở ngưỡng cao trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Còn với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, trời cũng có nắng sớm nhưng cường độ không quá mạnh, vì thế mà nhiệt độ không quá cao, trong khoảng 34 35 độ.
Dự báo tình trạng nắng nóng ở các tỉnh miền Trung sẽ còn kéo dài đến hết ngày Chủ nhật.
Ở phía Nam, khối không khí biển ổn định lấn vào, đẩy lui gió Tây Nam nên mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ có xu hướng giảm dần.
Trong ngày hôm nay, cả hai khu vực cũng chỉ có mưa rào và rông một vài nơi.
Mưa ít, nắng sớm và cường độ nắng mạnh làm cho nền nhiệt ngày ở Tây Nguyên hôm nay sẽ duy trì ở mức cao trong khoảng 30 ba 32 độ, còn ở Nam Bộ trong khoảng 33 ba 34 độ.
Trên biển khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau trong đêm nay và ngày mai.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Cùng với đó là mưa rào và rông mạnh làm cho tầm nhìn xa bị.
Giảm xuống dưới 10 km, kèm theo về nguy cơ lốc xoáy cũng như là cả gió giật mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa trời tạnh giáo, gió hướng Tây Nam với cường độ cấp 4, cấp 5, sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi, bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.